Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi Bộ Tài chính về việc hỗ trợ phí lệ phí cho người dân và doanh nghiệp chịu ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Để hỗ trợ cho người dân và doanh nghiệp chịu ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19, căn cứ quy định tại luật phí và lệ phí.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Bộ Tài chính xem xét giảm lệ phí cấp giấy đăng kiểm đối với phương tiện xe cơ giới với mức 0 đồng trong 4 tháng cuối năm 2000.
Căn cứ diễn biến thực tế của dịch bệnh, Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Bộ Tài chính chủ động xem xét việc kéo dài thời gian hiệu lực của thông tư.
về việc giảm ba mươi mức phí sử dụng đường bộ đối với xe kinh doanh vận tải hành khách và mười mức phí sử dụng đường bộ đối với xe kinh doanh vận tải